Quả trăm hạt với khả năng làm đẹp diệu kỳ. Một loại quả có lớp ruột kỳ lạ, ngọt lịm và mọng nước đã tồn tại trong suốt hàng trăm năm. Ở nhiều nước, quả của loại cây này được coi là báu vật, thứ mỹ phẩm mà thiên nhiên ban tặng cho sắc đẹp phụ nữ. Lựu là một loại thực vật ăn quả thân gỗ, có nguồn gốc bản địa Tây Nam Á và được đem trồng tại vùng Caucasus từ thời cổ đại. Giống cây này đã được trồng suốt hàng trăm năm, trải dài từ Afghanistan, Armenia đến lục địa Đông Nam Á, Malaysia, Đông Ấn và châu Phi nhiệt đới. Được di thực vào châu Mỹ Latin và California bởi những người định cư Tây Ban Nha vào năm 1769. Ngày nay, lựu được trồng tại một số vùng của châu Mỹ để sản xuất đồ uống. Cây lựu là loài cây lâu năm, lá đơn, nguyên, mọc đối, cuống ngắn, hoa mọc đơn độc hoặc tụ họp thành cụm. Hoa màu đỏ tươi, nở vào mùa hè.
Quả lựu mọng hình cầu có vỏ dày, đầu quả còn 4 đến 5 lá đài tồn tại, khi chín màu vàng, đỏ.
Trong quả có vách ngang chia thành hai ngăn chứa nhiều hạt năm cạnh, có vỏ hạt mọng, sắc trắng hồng.
Lựu là một loại trái cây đặc biệt đã được chúng ta ưa chuộng và sử dụng trong suốt hàng thế kỷ.
Tuy nhiên, mỗi một thời kỳ, quả lựu lại được sử dụng với mục đích riêng, như trong hệ thống của tiểu lục địa Ấn Độ cổ xưa của y học, quả lựu được sử dụng rộng rãi như một nguồn phương thuốc truyền thống hàng năm.
Còn đến bây giờ nó được sử dụng phổ biến như một loại thực phẩm giàu dinh dưỡng và tốt cho sắc đẹp.
Lựu là giống cây thích hướng về ánh nắng mặt trời, khí hậu ấm áp, có thể chịu nhiệt độ thấp trong thời gian ngắn, có tính thích nghi cao với đất trồng, có thể sinh trưởng trong môi trường đất dính, đất cát, đất kiềm, thậm chí là trên các vách đá, nhưng tốt nhất là đất pha cát.
Mùa quả lựu sai nhất là từ tháng 9 đến tháng 2 tại Bắc Bán Cầu, từ tháng 3 đến tháng 5 tại Nam Bán Cầu.
Một trong các giống lựu rất được ưa thích là lựu Ai Cập. Giống lựu này có vỏ quả màu đỏ, hạt cũng màu đỏ au và mọng nước.
Tuy nhiên, lựu Ai Cập ăn không ngọt như lựu Trung Quốc mà chỉ có vị ngọt mát, hơi chua rất vừa miệng.
Quả lựu Ai Cập thường có trọng lượng từ trên 0,5 kg một quả và rất nhiều quả nặng tới 0,9 kg.
Với kích cỡ này, lựu Ai Cập được xếp vào hàng khủng, có thể nói là loại lựu khổng lồ.
Loại lựu này rất nổi tiếng ở Ai Cập, được người dân ở nơi đây sử dụng như một biểu tượng của khả năng sinh sản, bởi quả lựu có chứa rất nhiều dưỡng chất tốt cho phụ nữ khi mang thai.
Quả của loại cây này có giá trị dinh dưỡng cao và hàm lượng phong phú, chứa nhiều chất cần thiết cho cơ thể như vitamin C và B.
Axit hữu cơ, đường các loại, protein, chất béo, canxi, phốt pho, kali.
Theo phân tích, quả lựu có chứa 17% carbon hydrate, 79% nước, 13-17% đường.
Trong đó hàm lượng vitamin C cao hơn quả táo 1 đến 2 lần, nhưng lượng chất béo và protein ít hơn.
Lựu là một loại quả không chỉ độc đáo mà còn giàu dinh dưỡng.
Theo truyền thống, lựu được biết đến như biểu tượng của sức khỏe và cũng là một loại thảo dược tự nhiên cho sắc đẹp phụ nữ.
Lựu có thể giúp ngăn ngừa và điều trị một số loại ung thư, ung thư tuyến tiền liệt, ung thư vú, ung thư phổi và da.
Các nghiên cứu đã chỉ ra rằng nước ép quả lựu có thể ức chế sự tăng trưởng của tế bào ung thư.
và gây ra cái chết tự nhiên cho chúng.
Một số hợp chất trong quả lựu có khả năng chống viêm cùng với chất chống oxy hóa polyphenol.
Chính là nguyên nhân cho đặc tính chống ung thư của loại quả này.
Uống khoảng 2 đến 3 cốc nước ép lựu mỗi ngày sẽ cung cấp cho da 40% nhu cầu vitamin C hàng ngày.
Ngoài ra, nước ép lựu còn giàu vitamin A, E và folic acid. Không chỉ có ruột lựu.
Các nghiên cứu cho thấy vỏ quả lựu có tác dụng diệt trực khuẩn lị, dùng chữa lị trực khuẩn khá tốt.
Vỏ rễ và vỏ thân cây lựu có tác dụng làm cho sán tê liệt và bị đẩy ra ngoài theo phân.
Ở Việt Nam, hai giống lựu được tiêu thụ phổ biến là lựu bản địa và lựu Trung Quốc.
Khi bổ quả lựu ra, lựu Trung Quốc thường có hạt đỏ rực, bắt mắt, các hạt đều nhau.
Còn lựu Việt Nam tuy quả nhỏ nhưng hạt nhiều, hạt có màu nhạt hơn, nhiều nước, ăn vào thấy vị mát dịu.
Dùng mũi ngửi hạt lựu bên trong sẽ thấy lựu trong nước có mùi thanh. Lựu Trung Quốc thường không có mùi hoặc có mùi của hóa chất.